Trên xa lộ Hà Nội, đoạn từ quận 9 đi quận Thủ Đức đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Tài xế xe container bị mất lái đã tông vào xe ben bốc cháy.
Thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ 30 cùng ngày, xe container mang biển kiểm soát 72C.
Lưu thông trên xa lộ Hà Nội hướng từ cầu Sài Gòn về ngã tư Thủ Đức.
Khi đến cầu Rạch Chiếc, bất ngờ lao qua trái, tông vào đầu bên phải xe ben 51C.
Chạy song song cùng chiều. Sự cố làm hai xe dính vào nhau, khói bốc lên nghi ngút kèm theo ngọn lửa.
Phát hiện, hai tài xế đã nhảy xuống xe hô hoán rồi cùng người đi đường dập lửa.
Lực lượng chức năng quận 9 có mặt kịp thời khống chế đám cháy.
Sự cố làm hai xe hư hỏng, giao thông qua khu vực ùn ứ.
Tài xế xe container cho biết, do đánh lái để tránh rào chắn thi công trên cầu nên dẫn đến tai nạn trên.